Ngay sau khi trận đấu kết thúc, hàng nghìn hàng vạn cổ động viên đã đổ ra đường ăn mừng chức vô địch của đội tuyển Việt Nam.
Mời quý vị và các bạn cùng xem lại những khoảnh khắc ăn mừng chiến thắng tưng bừng, ấn tượng của người hâm mộ trong tối qua ngày 15 tháng 12. Thưa quý vị và các bạn, hiện tại thì tôi đang có mặt ở khu vực Hồ Hoàn Kiếm. Ngay sau khi trận đấu kết thúc thì hàng nghìn, hàng vạn cổ động viên đã cùng nhau đổ ra đây ăn mừng chiến thắng của đội tuyển Việt Nam. Và mặc dù thời tiết ở Hà Nội

và chúng ta sẽ cùng đến với cả một người hâm mộ để xem cảm xúc của họ ngay lúc này như thế nào
cảm xúc của mình bây giờ rất là vui